Nhằm đảm bảo khả năng chiến đấu, huy động lực lượng dân quân cũng như kế hoạch tổ chức huấn luyện năm thứ nhất năm 2000.
Đảng ủy, Ban chỉ huy quân sự huyện Mang Yang, tỉnh Gia Lai luôn quán triệt chặt chẽ mục tiêu, chỉ tiêu thi đua cụ thể.
Nhằm động viên, cổ vũ cán bộ, chiến sĩ vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ, góp phần làm cho lực lượng vũ trang huyện ngày càng vững mạnh.
Dưới cái nắng gay gắt của những ngày giữa tháng 4 không làm nản chí các chiến sĩ dân quân năm thứ nhất.
Đối với những chiến sĩ dân quân năm thứ nhất, bước đầu còn bỡ ngỡ với vũ khí thao trường huấn luyện.
Nhưng được cán bộ ban chỉ huy quân sự huyện Mang Giang hướng dẫn tận tình.
Từ khi đơn vị được đầu tư xây dựng thao trường 3 trong 1 có quy mô 50 ha với đầy đủ các hạng mục phục vụ cho công tác huấn luyện và công tác hậu cần tại chỗ.
Hàng năm quân số tham gia huấn luyện đều đạt trên 95.
Qua kiểm tra các khoa, mục thì 100% đạt yêu cầu, trên 76% khá giỏi.
Được huấn luyện ở thao trường 3 trong 1, tôi cảm thấy các đồng chí chỉ huy rất quan tâm.
Chỉ bảo tận tình, phục vụ chu đáo nơi ăn nơi ở, thể dục thể thao và văn hóa văn nghệ.
Do vậy, kết quả bắn của tôi đạt loại giỏi. Từ kết quả đó, tôi trở về phục vụ địa phương được tốt hơn.
Ngoài ra, Đảng ủy Ban Chỉ huy quân sự huyện Mang Giang đã đẩy mạnh công tác.
Tăng gia sản xuất như chăn nuôi bò lợn, đào ao thả cá, trồng hồ tiêu, chanh dây.
Chăm sóc rừng phòng hộ, bảo đảm tự túc 30% thịt cá, 100% rau xanh trong các bữa ăn của các cán bộ chiến sĩ.
Trong những năm thời gian vừa qua, chính vì cái xây dựng cái thao trường 3 1.
Lực lượng vũ trang chúng tôi hàng năm là đều là tập trung vào công tác huấn luyện.
Sẵn sàng đó có bước nâng lên rõ rệt.
Trên cơ sở hàng năm là chúng tôi với cái phương châm là cơ bản, thiết thực, vững chắc và hiệu quả.
5 năm qua, Đảng ủy Ban Chỉ huy quân sự huyện Mang Giang luôn hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Và xây dựng lực lượng vũ trang huyện ngày càng vững mạnh.
Đối với Đảng bộ từ năm 2013 đến nay đều đạt trong sạch vững mạnh, được Quân khu 5 tặng nhiều bằng khen.
Đặc biệt trong năm 2018, đơn vị đã vinh dự nhận cờ thi đua của Bộ Quốc phòng.
Vì có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua quyết thắng.